Bộ 19 tiêu chí xây dựng nông thôn mới bao trùm tất cả các lĩnh vực đời sống kinh tế văn hóa xã hội khu vực nông thôn.
Từng bước đã góp phần thay đổi diện mạo nhiều làng quê, thu hẹp được khoảng cách giữa thành thị và nông thôn.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được thì qua thực tế triển khai 19 tiêu chí của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đã bộc lộ không ít những tồn tại bất cập.
Nhiều tiêu chí khi áp dụng tại khu vực đồng bằng thì phù hợp.
Nhưng khi áp dụng tại vùng núi, hải đảo thì lại bộc lộ những bất cập cần phải điều chỉnh.
Những đóng góp của Bộ Tiêu chí Quốc gia xây dựng nông thôn mới đem lại đã góp phần thay đổi diện mạo của các làng quê.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người dân khu vực nông thôn.
Tuy nhiên, sau 10 năm thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Bộ 19 tiêu chí đã xuất hiện những hạn chế cần được điều chỉnh cho phù hợp với thực tiễn.
Nhà ở dân cư thì rõ ràng khu vực miền núi thì cái tập quán người đồng bào là ở nhà sàn, nhà rông.
Nếu chúng ta đưa những bộ tiêu chí chúng ta vào đó mà nó chưa phù hợp thì nó cũng không ổn.
Nhà chúng ta ở dưới này là nhà cứng hóa cấp 4, nhà vân vân thì tốt.
Nhưng nếu chúng ta tính ra giá trị chưa chắc chúng ta bằng một ngôi nhà sàn của người đồng bào.
Tới đây nếu mà điều chỉnh tại những cái khu vực, tại những xã, thị trấn mà cần thiết phải có.
Và những khu vực, những xã thị trấn nào mà chợ nó gần những khu trung tâm hoặc gần những khu thương mại.
Thì có thể điều chỉnh nó cũng không bắt buộc là không cần thiết phải cứng cái tiêu chí chợ nông thôn.
Về định hướng giai đoạn 2021-2025, trên cơ sở dự tiêu chí nông thôn mới giai đoạn
Ban chỉ đạo Trung ương sẽ có những điều chỉnh bổ sung khắc phục những hạn chế.
Nhằm phù hợp với điều kiện thực tế và đặc thù từng vùng miền.
điểm dễ nhận thấy trong mục tiêu xây dựng bộ tiêu chí nông thôn mới giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Là chủ yếu tập trung nhằm nâng cao đời sống của người dân nông thôn.
Cái quan trọng nhất là thể chế, cơ chế chính sách huy động tổng nguồn lực.
Làm sao các thành phần kinh tế tham gia sâu rộng hơn, đầu tư nhiều hơn vào khu vực kinh tế nông thôn.
Thế rồi là tái cấu nông nghiệp, thế rồi là người dân thì bằng chính nội lực của mình.
Nguyện của mình là gì? Đó là hình thành các hợp tác xã, đó là hình thành các doanh nghiệp nhỏ.
Đó là phát triển cái sản phẩm OCOP, đấy cũng là một phần nội lực của người dân.
Thì có như vậy thì chúng ta mới làm sao là tạo ra một cái hệ sinh thái đầy đủ.
Từ thể chế, từ cơ chế, từ nguồn lực, từ tổ chức.
Cùng với đó, việc quan tâm hoàn thiện và nâng cấp hệ thống hạ tầng phát triển kinh tế xã hội nông thôn đồng bộ.
Kết nối với đô thị, nâng cao chất lượng y tế, giáo dục và các thiết chế văn hóa thể thao.
Bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn nông thôn sẽ là những trọng tâm được thực hiện trong giai đoạn tiếp theo.